Gần 2.000 que test nhanh COVID-19 không nguồn gốc xuất xứ vừa được lực lượng cảnh sát môi trường công an thành phố Hà Nội phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội phát hiện thu giữ.
Que test nhanh kháng nguyên COVID-19 được in hạn sử dụng đến tháng 1 năm 2024.
Những sản phẩm này không có hóa đơn chứng tử, có nhãn gốc bằng tiếng Việt nước ngoài nhưng không có nhãn phụ tiếng Việt Nam.
Sẽ ảnh hưởng đến chất lượng và kết quả của xét nghiệm và gây đánh giá nhầm lẫn cho người tiêu dùng.
Chủ hàng là Hà Thị Thu Hường, sinh năm 1990, có địa chỉ tại Tây Hồ, Hà Nội khai nhận.
Số hàng này được mua trên các trang mạng điện tử, sau khi giao dịch sẽ được và nhận hàng trực tiếp tại khu vực Long Biên.
Mỗi que test được bán ra thị trường với giá là 50.000 đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Vừa kiểm tra phát hiện Tạ Quân Anh, quê tỉnh Hưng Yên, đang có hành vi vận chuyển 1.395 kit test nhanh COVID-19.
Tại thời điểm kiểm tra, Quân Anh không xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Bước đầu làm việc, Quân Anh khai nhận đã mua số kit test trôi nổi trên thị trường đem bán kiếm lời.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi toàn bộ tang vật và tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Và người dân nên dùng.
Những sản phẩm được cấp phép của Bộ Y tế và nên dùng những sản phẩm có hóa đơn chứng từ đầy đủ để công tác phòng chống dịch được hiệu quả.